Liên quan đến việc Hà Nội lên phương án đưa xe buýt hoạt động trở lại sau ngày 21 tháng 9.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội vừa hoàn thành xây dựng tiêu chí an toàn phòng chống dịch.
Trong hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố.
Theo đó áp dụng các tiêu chí về thẻ xanh, thẻ vàng covid với hành khách.
Cụ thể là người đã tiêm mũi vaccine thứ hai được 14 ngày và không quá 12 tháng.
Đã tiêm một mũi vaccine, đối với các loại vaccine chỉ cần tiêm một mũi.
Người nhiễm SARS-CoV-2 khỏi bệnh đã hoàn thành thời gian cách ly trong vòng 21 ngày.
Là những đối tượng được áp dụng tiêu chí thẻ xanh covid.
Thẻ vàng covid được cấp từ hệ thống cơ sở dữ liệu điện tử cho các cá nhân đã tiêm một mũi vaccine.
Có yêu cầu hai mũi được 14 ngày.
Trường hợp người không có thông tin dữ liệu trên hệ thống cơ sở dữ liệu điện tử.
Cần phải chứng minh bằng các giấy tờ có liên quan.
Việc áp dụng thẻ xanh, thẻ vàng theo ba giai đoạn.
Giai đoạn đầu là 15 ngày sau thời điểm giãn cách xã hội trên toàn thành phố.
Đến hết ngày 5 tháng 10, giai đoạn từ ngày 6 tháng 10 và giai đoạn bình thường mới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Hải của tỉnh Ninh Thuận.
Đã bắt tạm giam đối tượng Phan Văn Tâm, tên gọi khác là Lâu.
Chú thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 15 tháng 9, tổ phòng chống dịch bệnh COVID của thị trấn Khánh Hải.
Thực thi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát người ra vào tại chợ Khánh Hải.
Phan Văn Tâm ngồi tại nhà bạn.
Đối diện gần đó đã liên tục to tiếng chửi bới xúc phạm.
Và cầm ghế đe dọa lực lượng chức năng làm việc tại chốt.
Nhận thấy đối tượng có biểu hiện say xỉn, côn đồ và không đeo khẩu trang.
Nên tổ phòng chống dịch bệnh covid mười chín tại chợ Khánh Hải.
Đã phối hợp với công an thị trấn mời Phan Văn Tâm về trụ sở làm việc.
Đối tượng đã không chấp hành mà còn lấy dao đâm nhiều nhát vào lực lượng chức năng.
Làm ông Dương Văn Châu, bảo vệ dân phố bị thương ở cổ tay.
Được biết Phan Văn Tâm có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Thu Hồng, có hộ khẩu thường trú tại Cổ Nhuế 2, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng 23 h 50 phút ngày 10 tháng 9.
Tổ công tác trực chốt kiểm soát phòng chống dịch tại khu vực Cống Chèm, phường Liên Mạc, Bắc Từ Liêm.
Phát hiện một xe ô tô đang dừng đỗ chở khách.
Qua kiểm tra, lái xe đã xuất trình 5 giấy tờ đi đường có nhiều biểu hiện nghi vấn bị làm giả.
Tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng về trụ sở cơ quan công an để làm rõ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã liên hệ qua mạng xã hội.
Với đối tượng Nguyễn Thị Thu Hồng, kế toán tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Đối tượng giới thiệu có thể đưa người từ Hà Nội về quê Nghệ An với chi phí là 1 triệu đồng một người.
Sau khi đồng ý, năm đối tượng trên đã cung cấp thông tin cho Hồng để được làm giả giấy đi đường.
Giả làm 5 nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải quốc tế Hồng Hà.
Sau đó Hồng đã chủ động thuê lái xe và hẹn đón các lao động về quê Nghệ An.
Với phương thức thủ đoạn trên, đối tượng Hồng khai nhận từ ngày 15 tháng 8 cho đến nay.
Đã tổ chức thành công 3 chuyến xe chở 9 người từ Hà Nội về Nghệ An.
Lợi dụng việc gắn đèn còi nhãn mác xe cứu thương và giấy điều xe do doanh nghiệp tự cấp.
Hai tài xế đã dùng hai xe ô tô cứu thương của tư nhân để chở thuê 5 người từ vùng dịch.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương về quê với giá là 13,5 triệu đồng.
Những hành vi gian dối này đã không qua mắt được lực lượng chức năng.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định xử phạt hành chính 15 triệu đồng.
Đối với hai tài xế trên.
Là Nguyễn Văn Mi Phúc và Đặng Quốc Tiến cùng chú thành phố Hồ Chí Minh về hành vi không chấp hành các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể là vào ngày 17 tháng 9, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành.
Số 7 tỉnh Kiên Giang phát hiện hai xe ô tô loại 16 chỗ có gắn đèn còi xe cứu thương.
Trên xe chở bốn người lớn và một trẻ sơ sinh nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hai tài xế không xuất trình được giấy tờ hợp lệ do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Các tài xế thừa nhận đã nhận trở thuê một cặp vợ chồng từ huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh về huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Với giá là 6 triệu đồng và một cặp vợ chồng và đứa con nhỏ từ thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Về huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang với giá là 7,5 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, cũng với hành vi chở thuê người từ vùng dịch.
Một tài xế trên đã bị công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên lập biên bản xử phạt hành chính.
Về hành vi và tạm giữ xe ô tô cũng như là giấy phép lái xe.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Tạm giữ hình sự đối tượng Lê Thành Công, sinh năm 1978, trú phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.
Để phục vụ cho công tác điều tra liên quan đến việc một bé gái 6 tuổi tử vong trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Lê Thành Công thừa nhận vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9.
Có đánh con gái mình.
đến khoảng mười sáu h cùng với các bạn công an bước đầu đối tượng lê thành công thừa nhận
Mẹ cháu bé có cho cháu ăn cháo và uống một viên panadol thì cháu nôn nhiều.
Nên đưa đến Bệnh viện Nhi Trung ương để cấp cứu. Nhưng khi đến bệnh viện, bác sĩ xác nhận.
Cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa.
Đến lập biên bản ghi nhận vụ việc. Đến 15 h ngày 17 tháng 9, công tác pháp y tử thi.
Đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp với công an phường Láng Thượng.
Quận Đống Đa hoàn tất. Đồng thời căn nhà nơi cháu bé cùng gia đình đang sinh sống.
Cũng đã bị niêm phong để phục vụ cho công tác điều tra. Vào ngày 17 tháng 9, cơ quan công an đã.
Triệu tập Lê Thành Công đến để lấy lời khai, bước đầu tạm giữ hình sự để làm rõ sự việc.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.
Công an huyện Kromana của tỉnh Đắk Lắc đã điều tra làm rõ và khởi tố một người phụ nữ.
Vì mâu thuẫn với chồng cũ mà lên mạng YouTube học cách gai bẫy chồng rồi đặt mua ma túy về.
Và cốp xe máy để báo cho công an, đồng thời khởi tố thêm hai đối tượng có liên quan.
Trước đó, công an thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna nhận được tin báo từ điện thoại của một phụ nữ.
Về việc có một người đàn ông điều khiển xe máy biển kiểm soát 47P 4613 đang đi giao ma túy.
Ngay lập tức công an thị trấn Buôn Chấp đã tổ chức đón lõng vây bắt.
Đó là Đỗ Văn Ý, 42 tuổi, trú tại thị trấn Buôn Chấp, khám xét trong cốp xe máy của Ý.
Tổ công tác đã thu giữ hai gói ma túy đá, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng chất ma túy.
Và chuyển giao cho công an huyện Kromana để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, Đỗ Văn Ý khẳng định số ma túy trên không phải của mình và không biết ai để vào đó.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định Trần Thị Thúy là vợ cũ của Đỗ Văn Ý.
Chính là thủ phạm gây ra toàn bộ vụ việc trên.
Theo lời khai của Thúy, giữa hai người đã ly hôn nhưng vẫn xảy ra mâu thuẫn.
Nên Thúy đã nghĩ cách mua ma túy về bỏ vào cốp xe máy của chồng rồi báo công an để trả thù.
Hiện công an huyện Kromana đã khởi tố Trần Thị Thúy về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đang củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi vu khống.
Ngoài ra, công an huyện Krông Anna đã khởi tố thêm hai đối tượng bán ma túy cho Thúy.
Cùng chú tại huyện Krong Anna về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Chỉ tính từ đầu tháng 9 cho đến nay, công an huyện Gia Lâm đã liên tiếp.
Phát hiện 3 vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại các trung cư trên địa bàn.
Với 25 đối tượng tham gia.
Trong các vụ việc này, các đối tượng đã bất chấp lệnh cấm tổ chức tụ tập đông người.
Sử dụng trái phép chất ma túy và gây mất an ninh trật tự.
Hầu hết các đối tượng có tuổi đời còn rất trẻ và đều có kết quả dương tính với ma túy.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại Hà Nội.
Nhóm 8 đối tượng này vừa bị công an huyện Gia Lâm, Hà Nội phát hiện, bắt quả tang.
Khi đang có hành vi tụ tập tổ chức sử dụng ma túy tại một căn hộ trung cư.
Vào thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong ngăn tủ quần áo ở phòng ngủ.
Có một đĩa xứ màu trắng, trên bề mặt đĩa có tinh thể màu trắng.
Một ống hút được quấn bằng tờ tiền polymer, một đèn nháy và một chiếc loa đã qua sử dụng.
Ngoài ra còn có 3 bình khí cười đã qua sử dụng.
Kết quả giám định, cả 8 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Em có rủ vài người bạn của em về nhà uống rượu mừng sinh nhật em. Xong lúc uống say rồi xong thì có gọi thêm bình bóng, để về chơi xong rồi.
Sau đó em có gọi thêm một ma túy về chơi.
Cụ thể số lượng bao nhiêu?
Có hai viên kẹo với lại một nửa chỉ que. Em đang ngủ.
Em nhận được bạn em gọi sang uống rượu thì em cũng chỉ nghĩ là có rượu thôi.
Em không biết trước được là ở đấy có.
Ma túy nên là em cũng không biết ạ.
Trước đó ngày 1 tháng 9, Công an huyện Gia Lâm cũng đã phát hiện 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn hộ chung cư.
Ngày 12 tháng 9, cũng tại một căn hộ trung cư trên địa bàn, Công an huyện Gia Lâm đã tiến hành kiểm tra và phát hiện 9 đối tượng.
Nam và ba nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai loại ma túy ketamin và MDMA.
Kết quả giám định, cả 9 đối tượng đều dương tính với ma túy. Như vậy,
Chỉ trong vòng 2 tuần đầu tháng 9, Công an huyện Gia Lâm đã phát hiện và xử lý 3 vụ tụ tập bay lắc bất chấp lệnh cấm.
Theo cơ quan công an, lợi dụng giãn cách xã hội, nhiều đối tượng sử dụng các căn hộ trung cư, căn hộ cho thuê để tổ chức sử dụng ma túy.
Xu hướng này đang có dấu hiệu gia tăng về số vụ cũng như tính chất đối phó tinh vi hơn.
Trước cái tình hình trên thì chúng tôi cũng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và công tác quản lý địa bàn và các biện pháp khác.
Chúng tôi cũng không để các đối tượng để mà lộng hành.
Chúng tôi đã triển khai đồng bộ các biện pháp ở trên địa bàn để mà khép kín địa bàn, tuần tra khép kín địa bàn, quản lý địa bàn.
Sau các vụ việc vừa rồi, chúng tôi đã có những buổi làm việc cụ thể với ban quản lý tòa nhà và có những cái trao đổi cụ thể hơn.
Và có những cái hướng dẫn về công tác nghiệp vụ, công tác phát hiện để khi có các dấu hiệu của tội phạm thì cũng kịp thời thông báo cho cơ quan công an chúng tôi.
Chúng tôi là kịp thời có cái.
Theo nhận định của cơ quan công an, tội phạm ma túy trong bối cảnh dịch bệnh vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy, lực lượng công an Hà Nội đã chủ động nắm tình hình tại các địa bàn cơ sở.
Quản lý các đối tượng trong diện theo dõi và kiên quyết không để các đối tượng lợi dụng dịch bệnh gia tăng hoạt động.
Trong phần tiếp theo của bản tin, mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn Khung, xã Thiết Kế, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cũng liên quan đến tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Tiến Đạt sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Vũ Thị Huyền, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Tối ngày 17 tháng 9 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Hải của tỉnh Ninh Thuận.
Đã bắt tạm giam đối tượng Phan Văn Tâm, sinh năm 1985, tên gọi khác là Lâu.
Trú tại thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 15 tháng 9, tổ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại thị trấn Khánh Hải.
Thực thi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, kiểm soát người ra vào tại chợ Khánh Hải.
Phan Văn Tâm đã ngồi tại nhà bạn đối diện gần đó, đã to tiếng chửi bới xúc phạm.
Cầm ghế đe dọa lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt.
Nhận thấy đối tượng có biểu hiện say xỉn, côn đồ và không đeo khẩu trang.
Nên tổ phòng chống dịch bệnh covid mười chín tại chợ Khánh Hải phối hợp với công an thị trấn.
Mời Phan Văn Tâm về trụ sở làm việc thì đối tượng không chấp hành.
Mà còn lấy dao đâm nhiều nhát vào lực lượng chức năng.
Làm ông Dương Văn Châu, bảo vệ dân phố, bị thương ở cổ tay.
Được biết, Phan Văn Tâm đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Lợi dụng việc gắn đèn còi, nhãn mát xe cứu thương và giấy điều xe do doanh nghiệp tự cấp.
Hai tài xế đã dùng hai xe ô tô cứu thương của tư nhân chở thuê 5 người từ vùng dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương về quê với giá 13,5 triệu đồng.
Nhưng hành vi gian dối này đã không qua mắt được cơ quan chức năng.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định.
Xử phạt hành chính 15 triệu đồng đối với hai tài xế trên là Nguyễn Văn Mi Phúc.
Sinh năm 1969 và Đặng Quốc Tiến, sinh năm 1995, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 9, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 7.
Tỉnh Kiên Giang phát hiện hai xe ô tô loại 16 chỗ có gắn đèn còi xe cứu thương.
Trên xe chở bốn người lớn và một trẻ sơ sinh nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hai tài xế Phúc và Tiến không xuất trình được giấy tờ hợp lệ do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tài xế Phúc thừa nhận đã trở thuê cho một cặp vợ chồng từ huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh về huyện An Minh của tỉnh Kiên Giang với giá 6 triệu đồng.
Còn Tiến thừa nhận chở cặp vợ chồng và đứa con nhỏ từ thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương.
Về huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang với giá 7,5 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9 cũng với hành vi chở thuê người từ vùng dịch tiến.
Đã bị cơ quan huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên lập biên bản xử phạt hành chính về hành vi trên.
Và bị tạm giữ xe ô tô, giấy phép lái xe.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc tăng cường công tác phòng chống dịch.
Gắn với yêu cầu nhiệm vụ giữ vững tuyệt đối an ninh trật tự.
Công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp quyết liệt hiệu quả.
Từ đó góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Nhất là trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Là một trong những lực lượng hoạt động hiệu quả, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Của Công an tỉnh Cà Mau, gọi tắt là tổ 21, trong thời gian qua đã bố trí lực lượng.
Tuần tra kiểm soát trên các địa bàn trong tỉnh. Qua đó đã phát hiện nhiều trường hợp.
Vi phạm về an ninh trật tự cũng như trong phòng chống dịch.
Chỉ tính từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 16 tháng 9.
Năm 2021, tổ 21 đã tuần tra phát hiện xử lý 73 vụ, 102 đối tượng vi phạm.
Về an ninh trật tự, 381 trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch, 431 trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông. Trong đó 126 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Tổ 21 xem đây là cái trách nhiệm, trọng trách của lực lượng công an là tuyến đầu, cái gìn giữ an ninh trật tự và cái bảo vệ tài sản cho nhân dân.

Hiện cái phòng dịch. Phân công lực lượng chia thành nhiều ca, tổ chức tuần tra kiểm soát cả ngày lẫn đêm trên các tuyến đường.
Các địa bàn trọng điểm, qua đó phát hiện nhiều trường hợp vi phạm về an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông và các quy định trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh.
Tuần tra kiểm soát.
kể cả các đơn vị dịch vụ thuộc công an tỉnh
Kể cả địa bàn các huyện và thành phố Cà Mau.
Thì qua đó đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và vi phạm chỉ thị 16 của Chính phủ.
Điển hình như là vi phạm về nồng độ cồn.
Thì có nhiều trường hợp là vi phạm về sử dụng ma túy điều khiển phương tiện.
Song song đó, công an các đơn vị nghiệp vụ huyện, thành phố tập trung thực hiện quyết liệt đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường triệt phá các tụ điểm tệ nạn xã hội, tội phạm mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và các hành vi vi phạm khác, ổn định tình hình an ninh trật tự, phòng chống dịch covid mười chín.
Đơn cử tại thành phố Cà Mau, trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố không xảy ra tội phạm hình sự, tai nạn giao thông và cháy nổ.
Cơ quan công an đã phát hiện, bắt điều tra, khởi tố 9 vụ, 10 bị can về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
102 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy, xử lý trên 2.500 trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phòng chống dịch COVID-19. Thành lập 14 cái tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông ban ngày lẫn ban đêm, phối hợp với
Tuần tra kiểm tra kiểm soát người phương tiện ra vào hoạt động trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Chỉ đạo các đội nghiệp vụ triển khai đồng bộ các cái biện pháp kết hợp với tuần tra công khai lẫn mật phục.
Để mà xử lý các đối tượng tệ nạn, đặc biệt là các đối tượng ma túy, góp phần làm đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Không kể ngày đêm mưa nắng, cán bộ chiến sĩ công an Cà Mau đã và đang nỗ lực hết mình.
Phối hợp cùng các lực lượng thực hiện tốt nhiệm vụ vừa đảm bảo ổn định an ninh trật tự.
Vừa phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp, khó lường.
Vì vậy, bên cạnh sự chủ động, quyết liệt của các cấp, các ngành và lực lượng công an.
Thì người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với cộng đồng, tích cực phát hiện, đấu tranh.
Tố giác các hành vi vi phạm pháp luật, thực hiện tốt các quy định phòng chống dịch.
Góp phần cùng với lực lượng công an giữ vững an ninh trật tự.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một nam shipper tử vong trong phòng trọ vào tối ngày 17 tháng 9.
Nạn nhân được xác định tên là Nguyễn Trọng Hữu, 21 tuổi, tạm trú tại khu phố 3, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, anh Hữu là người.
Chuyên giao hàng trên địa bàn tỉnh Bình Phước vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 17 tháng 9.
Một người bạn của anh Hữu gọi điện cho anh này không được nên đến phòng trọ của anh Hữu ở khu phố 3, phường Tân Đồng tìm.
Tại đây bạn của Hữu đã thấy phòng bị khóa bên trong nhưng gọi mãi không thấy Hữu trả lời.
Thấy có điều bất thường, người bạn này đã trình báo với công an địa phương.
Khi được lực lượng chức năng có mặt phá cửa vào bên trong thì phát hiện nạn nhân đã tử vong từ trước đó.
Trên vai và chân của nạn nhân có vết bầm.
Tại tỉnh Đồng Nai, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt giữ thành công đối tượng truy nã Phan Hữu Phước, 21 tuổi.
Quê tại tỉnh Cà Mau về tội cố ý gây thương tích khi đang trốn tại một phòng trọ trên địa bàn.
Theo hồ sơ công an, do mâu thuẫn trong quá trình làm việc với anh Trần Thanh Sang, 25 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Nên chiều ngày 29 tháng 8 năm 2020, Phước đã rủ đồng bọn đánh anh Sang gây thương tật 11% rồi bỏ trốn.
Công an huyện Nhơn Trạch đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Phước.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Chiều ngày 16 tháng 9, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Nhơn Trạch đã phối hợp với công an xã Long Thọ.
Bắt giữ Phước khi đang trốn tại một phòng trọ trên địa bàn xã Long Thọ.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke Hương Lan ở thôn Yên Phú, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ.
Do Lê Xuân Đông sinh năm 1969 ở thôn Tử Cầu, xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ làm chủ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ đã phát hiện bắt giữ hơn 40 đối tượng tụ tập hát karaoke trong mùa dịch.
Tại thời điểm này, lực lượng công an đã phát hiện 41 đối tượng gồm 21 nam và 20 nữ đang tổ chức hát có mặt tại quán karaoke trên.
Riêng tại phòng 2B tầng 2 có 8 đối tượng đang hát có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ một gói tinh thể màu trắng và hai mảnh viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Qua giám định xác định vật chứng trên là ma túy.
Test nhanh có 17 trên 41 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Hưng Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.